Phó giáo sư Cẩm chia sẻ về phương pháp xét nghiệm mới là NIPT.
Thì cho phép Ngọc Hương được hỏi tiến sĩ Giang Hoa là.
Những cái ưu điểm vượt trội của NIPT so với những cái phương pháp khác như là.
Triple test hay là double test là như thế nào ạ?
Xin cảm ơn MC Ngọc Hương.
Về nguyên lý á, thì các phương pháp xét nghiệm truyền thống như double test, triple test.
Đều là những sàng lọc sinh hóa. Sàng.
Phương pháp sàng lọc sinh hóa thì nó đo những cái chỉ số sinh hóa.
Trong máu của người thai phụ để từ đó mà ước tính được những cái nguy cơ liên quan đến dị tật bẩm sinh.
Tuy nhiên những cái phân tử sinh hóa này nó biến động rất là lớn.
Đáng kể nên nó ảnh hưởng đến độ tin cậy của xét nghiệm khá là nhiều.
Còn cách đây khoảng 10 năm á, thì với những tiên tiến, với những phát triển mới trong lĩnh vực di truyền.
Thì một cái xét nghiệm mới nó ra đời gọi là xét nghiệm NIPT.
Hay còn như chúng ta vẫn gọi là xét nghiệm NIPT.
Thì cái xét nghiệm này mang lại một cái độ chính xác.
Độ tin cậy cao hơn rất là nhiều so với sàng lọc sinh hóa.
Thì cái phương pháp NIPT á là dựa trên cái việc phát hiện những cái DNA của nhau thai trong máu mẹ.
Bằng cái kỹ thuật giải trình tự gen thế hệ mới.
Thì chính vì phân tích chính cái là nhiễm sắc thể của thai nhi.
Thông qua cái DNA của nhau thai.
Nên cái phương pháp này có độ tin cậy cao hơn rất là nhiều.
Và thậm chí lên đến độ chính xác là 99% như Phó Giáo sư Cẩm có đề cập.
Thì cách đây 3 năm thì chúng ta đều phải gửi những cái mẫu xét nghiệm NIPT.
Ra nước ngoài.
Nhưng mà hiện nay thì tại Việt Nam chúng ta một số đơn vị khác nhau.
Trong đó có Viện Di truyền Y học cũng đã thực hiện được cái xét nghiệm NIPT này tại Việt Nam.
Và điều đó làm giảm thiểu chi phí cũng như là những cái thời gian trả xét nghiệm, trả kết quả cho xét nghiệm.